Tại xã Tân Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang, một bãi rác quy mô hàng trăm mét vuông đã tồn tại hơn 11 năm ngay tại khu dân cư đông đúc.
Mới đây, đơn vị quản lý bãi rác đã dùng máy xúc gạt ủi số rác trên trực tiếp xuống suối Cầu Quang, gây nguy cơ ô nhiễm nghiêm trọng nguồn nước.
Cả một bãi rác khổng lồ tồn tại suốt 11 năm qua không hề được xử lý, gây ô nhiễm môi trường.